Thưa quý vị, trong bất cứ thời kỳ lịch sử nào của dân tộc.
Tuổi trẻ đều là lớp người đi đầu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc với những tấm gương oanh liệt.
Đặc biệt từ khi có Đảng, thanh niên Việt Nam đã liên tiếp lập nên những chiến công mới.
Viết tiếp những trang sử vàng vào lịch sử của dân tộc.
Cùng với sự phát triển lớn mạnh của thanh niên, tổ chức Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã ra đời.
Và đã trở thành một tổ chức chính trị xã hội rộng lớn, thu hút tập hợp đông đảo các tầng lớp thanh niên.
Phấn đấu vì độc lập tự do của dân tộc, vì sự phồn vinh của đất nước.
một nghìn chín trăm năm mươi sáu được lấy làm ngày truyền thống của hội liên hiệp thanh niên việt nam
Hôm nay xin mời quý vị cùng tiểu mục Ngày này năm xưa.
Cùng nhìn lại chặng đường 64 năm hình thành và phát triển Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Sau khi cách mạng tháng 8 thành công, ngày 27 tháng 9 năm một nghìn chín.
Tại Đại hội Đoàn Thanh niên Cứu quốc thành phố Hà Nội.
Bác Hồ đã chỉ thị phải hình thành một mặt trận thanh niên rộng rãi và thống nhất.
Do Đoàn Thanh niên Cứu Quốc.
bác hồ đã làm đồng cốt
Đứng trước yêu cầu đó, ngày 27 tháng 3 năm 1975.
Bác Hồ ký sắc lệnh số 38 về việc thành lập Nhà Thanh niên và Thể thao.
Vào thời gian trên, Ban Thường vụ Trung ương Đảng chỉ thị cho Tổng bộ Việt Minh.
Chuẩn bị thành lập Đoàn Thanh niên Việt Nam.
Nhằm đáp ứng yêu cầu đoàn kết, tập hợp mọi tầng lớp thanh niên Việt Nam.
Phục vụ sự nghiệp kháng chiến kiến quốc.
Ngày 8 tháng 10 năm
Trung ương Liên đoàn Thanh niên Việt Nam và Ban vận động Mặt trận Thống nhất Thanh niên.
Tổ chức đại hội tại Nhà hát lớn thủ đô Hà Nội.
Đại hội đã thống nhất các tổ chức thanh niên Việt Nam với tên gọi chung là Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Ngày 15 tháng 10 năm 1956, Đại hội vinh dự được đón Bác Hồ kính yêu.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến dự.
Huấn thị tại đại hội, Bác Hồ căn.

Là người chủ tương lai, cho nên toàn thể thanh niên ta phải đoàn kết chặt chẽ.
Phấn đấu anh dũng, vượt mọi khó khăn, thi đua giúp sức vào sự nghiệp xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh, để mình làm chủ mai sau.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Trung ương Hội gồm 52 anh chị do bác sĩ, anh hùng lao động Phạm Ngọc Thạch làm chủ tịch.
Tháng 12 năm 1961.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ hai được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây, Bác Hồ đã đến dự và bày tỏ niềm tin với thanh niên.
Bác rất yêu quý thanh niên, vì thanh niên là người tiếp sức cách mạng cho thế hệ thanh niên già, đồng thời là người phụ trách dìu dắt thế hệ thanh niên tương lai, tức là các cháu nhi đồng.
Thanh niên là người sung phong trong công cuộc phát triển.
Kinh tế và văn hóa trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, thanh niên là lực lượng cơ bản trong bộ đội, công an và dân quân tự vệ, đang hăng hái giữ gìn trật tự trị an, bảo vệ Tổ quốc.
Vì trong mọi công việc, thanh niên thi đua thực hiện khẩu hiệu đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Trải qua 64 năm xây dựng và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng, với vai trò nòng cốt chính trị của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Ngày càng xứng đáng là tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên và các tổ chức thanh niên Việt Nam yêu nước theo tư tưởng Hồ Chí Minh và lý tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng đã đề ra nhiều chủ trương để giáo dục, đào tạo, phát huy vai trò to lớn của thanh niên, trở thành lực lượng hùng hậu, trung thành, kế tục sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Trải qua mỗi giai đoạn phát triển của cách mạng.
Dù bất cứ hoàn cảnh nào, các thế hệ thanh niên Việt Nam đều hoàn thành xuất sắc sứ mệnh lịch sử của mình.
Những năm qua, tinh thần đoàn kết, bản lĩnh, trí tuệ, xung kích, tình nguyện vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, công tác hội và phong trào thanh niên Việt Nam đã đạt được những kết quả quan trọng, có đóng góp tích cực vào những thành tựu chung của đất nước.